Mở đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay là phần tin trong nước.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Ngày 4 tháng 10 năm 1961, ngày 4 tháng 10 năm 2016. 15.
Năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy, ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Ngày 4 tháng 10 năm 2016, nhiều hoạt động kỷ niệm ý nghĩa đã diễn ra.
Tại các địa phương trên cả nước.
Ngày hôm qua ngày 3 tháng 10, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa.
Long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Năm năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy và đón nhận huân chương chiến công.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã ôn lại những thành tích chiến công hào hùng.
Sự hy sinh to lớn của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy Thanh Hóa.
Qua 55 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích to lớn.
Và sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thanh Hóa.
Trong suốt chặng đường vừa qua.
Đồng chí đề nghị lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng lực lượng vũ trang.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Phải luôn chủ động làm tốt chức năng tham mưu cho cấp ủy, chính quyền lãnh đạo.
Chỉ đạo triển khai nghiêm túc, hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Đảng, Nhà nước.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Gắn nhiệm vụ công tác phòng cháy chữa cháy với phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Tiếp tục đổi mới hình thức tuyên truyền và bám sát địa bàn cơ sở.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Đã trao huân chương chiến công hạng nhì cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa.
Đại tá Lê Văn Cửu, Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Thanh Hóa.
Đã được nhận huân chương chiến công hạng ba.
Cũng trong buổi lễ, một tập thể và một cá nhân đã được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Nhân dịp kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Sơn La và Công an tỉnh Hà Nam đã có những hoạt động kỷ niệm ý nghĩa.
Trong những năm qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Sơn La.
Đã làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương và ban giám đốc công an tỉnh.
Triển khai hiệu quả công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Và xây dựng phong trào quần chúng phòng cháy chữa cháy.
Tăng cường công tác hướng dẫn kiểm tra các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân.
Khắc phục kịp thời những thiếu sót, mất an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chủ động trong công tác tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Nhân dịp này, đã có 7 tập thể và 13 cá nhân được Bộ Công an, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và Giám đốc Công an tỉnh tặng bằng khen và giấy khen về thành tích xuất sắc.
Trong đợt thi đua chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Từ năm 2011 đến nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an Hà Nam.
Đã cứu chữa kịp thời dập tắt 102 vụ cháy trên địa bàn.
Hạn chế thấp nhất sự thiệt hại, thương vong về người.
Cứu nhiều tài sản của nhà nước và nhân dân trị giá hàng trăm tỷ đồng.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nhân dịp này có 32 lượt tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Bộ Công an, Giám đốc Công an tỉnh tặng bằng khen, giấy khen.
Thưa quý vị và các bạn, thủ đô Hà Nội đang phát triển mạnh về đô thị và dân số.
Nhiều cơ sở kinh doanh, chung cư, nhà cao tầng được đầu tư xây dựng để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Bên cạnh đó thì một số vấn đề vẫn chưa được quan tâm đúng mức, trong đó có công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên thực tế, trong thời gian qua đã liên tiếp xảy ra những vụ cháy lớn tại các địa điểm kinh doanh.
Nhà cao tầng gây thiệt hại không nhỏ về người và tài sản.
Cùng phóng viên truyền hình Công an Nhân dân nhận diện những nguy cơ về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô.
Để qua đó thấy được còn nhiều gian nan trong công cuộc chiến với giặc lửa.
Cháy quán karaoke Nhật Thực tại số 43.
Giảng Võ, Hà Nội năm 2014, 5 người thiệt mạng.
Nỗi đau và sự mất mát còn dai dẳng với người thân của các nạn nhân.
Mới đây thôi, vụ cháy quán karaoke Gold ở số 85G Nguyễn Khang.
Dư luận lại bức xúc vì sự vô trách nhiệm của chủ cơ sở.
Phớt lờ những quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cũng chính là xem nhẹ an toàn tính mạng, tài sản của nhân viên và khách hàng. Tôi cũng một lần nữa.
Cái băn khoăn của chính bản thân tôi ở đây đó là một quán hát mà chưa được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy, chưa được phê duyệt gì cả mà vẫn âm thầm hoạt động như này thì những cái hậu quả tất yếu như vụ cháy.

Chúng tôi cũng phải có cái biện pháp cưỡng chế. Đối với cơ sở kinh doanh thì cái nhu cầu thiết yếu của người ta là một là điện, hai là nước. Thì nếu mà trong trường hợp đó chúng ta cũng đành phải là cắt điện, cắt nước đối với cơ sở vi phạm đó để người ta khắc phục các tồn tại. Chung cư CT4, khu đô thị Sa La, Hà Nội.
Năm 2015 đã xảy ra cháy nổ làm hư hại gần 300 xe máy.
Một số ô tô, hàng trăm hộ dân phải sơ tán khỏi nhà để đảm bảo an toàn.
Nhưng lần kiểm tra mới đây của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Khu trung cư này vẫn tồn tại nhiều vi phạm.
Lò than tổ ong, hàng dễ cháy vứt ngổn ngang.
Bên trong hệ thống điện chằng chịt, không theo bất kỳ tiêu chuẩn.

Điều đáng lên án hơn cả, đó là chủ đầu tư thờ ơ.
Không tuân thủ triệt để nhiều kiến nghị về an toàn phòng cháy chữa cháy của lực lượng chức năng.
Đối với những chủ đầu tư mà không thực hiện.
Thì chúng tôi cũng sẽ cương quyết xử lý với những cái xử phạt với những hình thức nó cao.
Và đối với những chủ đầu tư mà cố tình chây ì.
Đối với những cái lỗi mà vi phạm nghiêm trọng.
Mà có thể nếu xảy ra cháy nổ dẫn đến cái hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Thì chúng tôi sẽ xem xét để xử lý hình sự.
Từ cháy nhà dân cho đến cháy trung cư.
Từ cháy xưởng sản xuất nhỏ cho đến cháy khu công nghiệp.
Hiểm họa thực tế có thể nhìn thấy trước.
Nếu soi qua lăng kính các quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy hiện hành.
Hai nguy cơ cháy vừa được nêu ở phần trước.
Chỉ là một phần trong nhiều khó khăn mà lực lượng phòng cháy chữa cháy thủ đô đang phải đối mặt.
Nhìn nhận rõ được những khó khăn tồn tại trong công tác phòng cháy chữa cháy tại địa bàn quản lý.
Chính là cơ sở quan trọng nhất để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thủ đô.
Có những giải pháp khắc phục hiệu quả.
Chỉ rõ các nguy cơ tồn tại là cách để nâng cao nhận thức, ý thức của người dân về phòng cháy chữa cháy.
Là cách để kiến nghị hữu hiệu lên các cấp có thẩm quyền.
Để công tác phối hợp chung tay ngăn ngừa thảm họa cháy nổ đi vào chiều sâu.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn với đồng chí Thiếu tướng Hoàng Quốc Định.
Giám đốc Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội về những tồn tại trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thủ đô.
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn Hà Nội chắc hẳn sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Đồng chí có thể nói ngắn gọn về những khó khăn cơ bản của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội.
Cũng có bốn cái khó khăn cơ bản.
Tôi thấy rằng thứ nhất là về nhận thức và ý thức của người dân.
Cũng còn nhiều hạn chế.
Cái sự thiếu hiểu biết.
Mất cảnh giác.
Cũng còn không ít.
Là về hạ tầng giao thông đô thị.
Cơ sở vật chất phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng còn nhiều bất cập.
Chưa đồng bộ.
Chưa tương xứng với lại cái phát triển của cái đô thị hóa.
Đường giao thông nhỏ hẹp.
Ngõ nhỏ còn nhiều.
Nguồn nước, họng nước chữa cháy.
Cũng còn rất hạn chế.
Là một số các cái tiêu chuẩn quy chuẩn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cũng còn có cái bất cập.
Chưa phù hợp sát với tình hình thực tiễn.
Dẫn đến khó khăn trong cái công việc tổ chức.
Cũng như là duy trì cái việc chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Về lực lượng.
Biên chế của cảnh sát phòng cháy cháy thủ đô.
Cũng còn khó khăn về số lượng.
Cũng còn thiếu.
Bên cạnh đó.
Chất lượng cũng chưa đồng đều.
Tính chuyên nghiệp.
Chuyên môn hóa chưa cao.
Trình độ nghiệp vụ của một số ít cán bộ chiến sĩ.
Cũng chưa đáp ứng được yêu cầu.
Công tác đấu tranh với giặc lửa.
Thì việc phòng cháy là quan trọng hàng đầu.
Và phòng cháy thì luôn đi đôi với công tác tuyên truyền về ý thức phòng cháy.
Vậy xin đồng chí chia sẻ những nội dung trọng tâm công tác tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội trong thời gian tới?
Lấy phương châm phòng ngừa là chính.
Do vậy, cảnh sát phòng cháy cháy thành phố Hà Nội sẽ tập trung tuyên truyền.
Bằng các cái hình thức và nội dung trọng tâm.
Trước hết là thường xuyên phối hợp với chính quyền địa phương.
Các cơ sở để tổ chức tuyên truyền pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Và hướng dẫn kỹ năng phòng cháy, chữa cháy, thoát nạn, thoát hiểm.
Khi có cháy nổ xảy ra.
Thứ hai là phải phối hợp xây dựng tin bài, phóng sự tuyên truyền.
Qua các phương tiện thông tin đại chúng, báo đài.
Truyền hình, các cơ quan truyền thông của Trung ương, của Hà Nội.
Trong đó có chương trình Alo 114 để tuyên truyền phòng cháy chữa cháy.
Và các cái gương điển hình tiên tiến về phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ mà đồng chí đã cung cấp cho khán giả ANTV.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhằm tiến tới kỷ niệm.
nhằm tiến tới kỷ niệm hai mươi năm thành phố đà nẵng trực thuộc trung ương
Ngày 1 tháng 1 năm 1997, ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Vào sáng ngày hôm qua, Đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức lễ phát động đợt thi đua đặc biệt với chủ đề.
Công an thành phố vì một thành phố Đà Nẵng giàu đẹp, an bình, văn minh và hiện đại trong toàn lực lượng.
Để thực hiện đợt thi đua này, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả các mặt công tác, đổi mới các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tạo thế chủ động trong phòng ngừa, chủ động đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Giữ vững ổn định chính trị trên địa bàn ngay từ cơ sở, phòng ngừa và trấn áp hiệu quả các loại tội phạm.
Nhất là trộm cắp, cướp, cướp giật, tội phạm ma túy, các băng nhóm tội phạm.
Với cuộc phát động này, Công an thành phố Đà Nẵng cũng sẽ tăng cường đảm bảo an toàn giao thông.
Đẩy mạnh cải cách hành chính phục vụ tốt các yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Tạo dựng được môi trường là nơi đáng sống với người lương thiện, đáng sợ với tội phạm.
Xây dựng Đà Nẵng trở thành thành phố an bình, là thành phố lý tưởng để sống, làm việc.
Là điểm đến hấp dẫn, an toàn của bạn bè và du khách.
Chương trình tiếp tục với các tin tức khác.
Vi phạm giao thông nhưng khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe.
Hai đối tượng Lý Văn Tự ở huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang và Trần Văn Thông ở huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Không chấp hành mà còn dùng gạch ném vào lực lượng công an.
Với hành vi này, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 9, tổ công tác công an huyện Tiên Du đang tiến hành tuần tra kiểm soát giao thông.
Trên địa bàn khu công nghiệp Tiên Sơn thì phát hiện hai đối tượng trên không đội mũ bảo hiểm.
Cùng đi trên một chiếc xe máy được che biển kiểm soát bằng giấy trắng.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng hai đối tượng không chấp hành còn tăng ga bỏ chạy và dùng gạch ném trả.
Hiện công an huyện Tiên Du đang hoàn tất hồ sơ để đưa hai đối tượng ra xử lý trước pháp luật về tội chống người thi hành công vụ.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Từ Thị Thanh Hòa, trú tại khu 284, xã Quế Nham.
Huyện Tân Uyên, tỉnh Bắc Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, bằng thủ đoạn gian dối, Hòa đã tự giới thiệu bản thân có nhiều mối quan hệ có thể giúp chạy chế độ trợ cấp hàng tháng.
Cho người tham gia kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học và chế độ hưu trí.
Với thủ đoạn trên, từ cuối năm 2009 đến đầu năm 2010.
Hòa đã lừa đảo chiếm đoạt của 18 người ở xã Nội Hoàng với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Đến thời điểm xét xử, Hòa mới trả lại cho các bị hại 35 triệu 700 ngàn đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Từ Thị Thanh Hòa 12 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Thị Út Đẹp, sinh năm 1900.
Ngụ xã Thạnh Lộc, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang về hành vi trộm cắp tài sản.
Trưa ngày 15 tháng 9, lợi dụng lúc gia đình chị Trương Thị Nguyệt ở thị trấn Hòn Đất ngủ trưa không đóng cửa.
Đẹp đã lẻn vào phòng ngủ lấy trộm tiền và điện thoại di động của chị Nguyệt, tổng trị giá tài sản trên 30 triệu đồng.
Tuy nhiên sau đó chị Nguyệt phát hiện tri hô và phối hợp cùng người nhà bắt giữ Đẹp giao công an xử lý.
Vào ngày hôm qua, ngày 3 tháng 10, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã có công điện về tăng cường công tác kiểm tra.
Quản lý các hồ nước trên địa bàn toàn thành phố.
Theo công điện, vào những ngày qua tại Hồ Tây đã xảy ra hiện tượng cá chết bất thường.
Ubnd thành phố đang tập trung chỉ đạo, kiểm tra, xác định nguyên nhân cá chết và có những giải pháp khắc phục ban đầu.
Để đảm bảo an toàn tại các hồ nước trên địa bàn, thành phố yêu cầu giám đốc các sở ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Công ty một thành viên thoát nước Hà Nội tập trung thực hiện các nhiệm vụ sau.
Đẩy mạnh.
Công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là môi trường nước tại các hồ chứa nước trên địa bàn.
Tích cực phối hợp cùng các cơ quan chức năng trong việc đảm bảo vệ sinh môi trường tại nơi sinh hoạt.
Tăng cường công tác kiểm tra, quản lý các hồ nước trên địa bàn.
Nếu phát hiện dấu hiệu bất thường, phải thực hiện các phương án xử lý ngay.
Và báo với Ủy ban nhân dân thành phố để kịp thời chỉ đạo.
Từ trước đến nay, làm nghề nông thì người nông dân luôn đầu tư tiền bạc.
Công sức của mình.
Hy vọng thu được thành quả cao vào mỗi vụ thu hoạch.
Nhưng người nông dân tại Bạc Liêu cứ bước vào vụ nuôi tôm.
Ngoài nỗi lo toan về nguồn giống, kỹ thuật nuôi.
Người nông dân còn đối mặt với nỗi lo về chất lượng thức ăn, thuốc thủy sản giả kém chất lượng.
Và hiện nay thì trên thị trường các loại thức ăn, thuốc thủy sản kém chất lượng.
Luôn được bày bán lẫn với hàng thật tại các cửa hàng trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Và trong thời gian gần đây, qua công tác thanh tra kiểm tra của các ngành chức năng.
Đã phát hiện không ít cơ sở kinh doanh buôn bán thức ăn thuốc thủy sản kém chất lượng.
Từ đầu năm đến nay, Thanh tra Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bạc Liêu.
Đã phát hiện xử lý gần 20 trường hợp kinh doanh thuốc thú y thủy sản.
Sản phẩm xử lý cải tạo môi trường sử dụng trong nuôi trồng thủy sản.
Không có trong danh mục được phép lưu hành.
Mười trường hợp vi phạm nhãn mác hàng hóa và các sản phẩm xử lý cải tạo môi trường nuôi trồng thủy sản và thức ăn bổ sung.
Đặc biệt khi tiến hành lấy 56 mẫu kiểm tra chất lượng thì đã có hơn 20 mẫu không đạt chuẩn.
Tri cục nuôi trồng thủy sản tỉnh Bạc Liêu cho biết, thanh tra kiểm tra trong 9 tháng đầu năm.
Tại 68 cơ sở kinh doanh thì đã có gần 40 trường hợp vi phạm.
Trong thời gian sắp tới đó thì một mặt là chúng tôi cũng tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Tuy nhiên về phía bà con nông dân thì chúng tôi cũng đề nghị như thế này.
Một là khi sử dụng các loại sản phẩm thức ăn, đặc biệt là vi sinh và các sản phẩm xử lý cải tạo môi trường.
Thì nên sử dụng những sản phẩm đã có uy tín và có thương hiệu mà bà con nông dân.
Tốt nhất là bà con nông dân cũng đã có thể đã sử dụng rồi.
Và cái thứ hai đó, đối với những sản phẩm mới mà chưa từng sử dụng.
Thì đề nghị bà con nông dân chúng ta đọc kỹ các nhãn mác hàng hóa.
Và lựa chọn những cái đại lý, những cơ sở có uy tín trong cái địa phương của mình.
Hàng giả tràn lan trên thị trường, người chịu thiệt thòi nhiều nhất vẫn là nông dân.
Không có máy móc để kiểm tra được chất lượng thức ăn.
Hay thuốc nuôi trồng thủy sản.
Người nông dân đành thử bằng kinh nghiệm qua nhiều lần sử dụng.
Nhưng hậu quả của việc sử dụng sản phẩm giả kém chất lượng này không hề nhỏ.
Nông dân tốn kém nhiều tiền hơn.
Chất lượng thức ăn, thuốc có thể ảnh hưởng đến tôm gây bệnh hoặc thiệt hại.
Mặt hàng có chất lượng thì lúc nào mình cũng có hiệu quả cao hơn.
Thứ nhất là cái phí nó nhẹ hơn, thứ hai là cái hiệu quả mình nuôi nó đạt cao hơn.
Và cái tiền lợi nhuận sẽ có. Còn mình.
Những mặt hàng giả hoặc là những mặt hàng kém chất lượng.
Thì nó nhiều quá, nó trộn lộn trên thị trường thì mình cái phí mình đưa lên cao.
Và mình nuôi không được thì cái phí của mình nó tổn thất nhiều quá, lớn quá.
Người nông dân thì cũng muốn làm được để có cái sự nỗ lực gì đó trong xã, trong ấp.
Cái gì đó để phát triển thêm.
Còn mà làm không được thì nói chung ra thì người nông dân chịu hết.
Việc các cơ sở vi phạm quy định kinh doanh, buôn bán hàng kém chất lượng không còn mới.
Nhưng việc vi phạm này ngày càng tinh vi hơn, phổ biến hơn và khó nhận biết hơn.
Với quá nhiều sản phẩm về thức ăn, thuốc thủy sản, chất cải tạo môi trường lưu hành trên thị trường.
Vì không thể nhận định chất lượng bằng trực quan.
Nông dân chỉ còn biết phó thác niềm tin vào các cơ sở kinh doanh.
Nhưng với thực trạng sản phẩm kém chất lượng được bày bán tràn lan tại các cơ sở kinh doanh hiện nay.
Sự phó thác niềm tin ấy quá mong manh.
Thưa quý vị và các bạn, khi nói đến lớp học vẽ thì ai trong chúng ta cũng thường liên tưởng tới.
Đây là những lớp học là nơi các em nhỏ được cặm cụi chơi với màu sắc như những bước đầu tiên bước vào môi trường nghệ thuật.
Thế nhưng ở Hà Nội có một lớp dạy vẽ đặc biệt không dành cho trẻ em mà dành cho những người cao tuổi.
và lớp học vẽ đặc biệt không dành cho trẻ em mà dành cho những người cao tuổi
Của xưởng nghệ thuật Túy Toáy mà chúng tôi đề cập đến trong phóng sự sau đây đang nhận được sự quan tâm lớn.
Như một bằng chứng cho thấy sức hút của thị trường nghệ thuật dành cho người cao tuổi.
Cầm bút vẽ ở cái tuổi đã ngoại lục tuần, bà Nguyễn Thị Hòa, học viên lớp vẽ ký ức, xưởng nghệ thuật Tí Toáy, không khỏi vụng về, lóng ngóng.
Nhưng vượt qua những ngại ngùng ban đầu lại là niềm vui nhẹ nhõm và an nhiên khi được thả những suy tưởng của mình vào từng nét vẽ.
Tham gia lớp học chỉ một tuần hai buổi, nhưng đây là quãng thời gian đáng quý để bà có thể sống thư thả với những cảm xúc, những ký ức của mình.
Được vẽ theo những cái chủ đề, chủ điểm mà ở lớp nhà trường ở đây hướng dẫn thì mình cảm thấy rất là thoải mái.
Được gọi là phóng khoáng, đưa những cái nét bút mặc dù nó cũng rất là mới đầu, nó chưa biết, nhưng mà nói chung là nó có một cái sự gọi là cuốn hút và mình cảm thấy rất là thư giãn về mặt tinh thần.
Khác với những lớp học vẽ khác, học viên đều phải trên 45 tuổi. Họ có thể đã biết hoặc chưa từng cầm cây cọ vẽ, nhưng đều chung nhau ở niềm yêu thích vẽ, thích nghệ thuật, thích cái đẹp.
Và họ mượn nét bút.
Màu sắc để tái hiện lại một cách sống động ký ức năm tháng cuộc đời mà họ đã đi qua.
Không quá công nghệ và kỹ thuật vào bố cục.
Tất cả những gì mà các bác, các cô.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội sẽ trở thành trung tâm start up khởi nghiệp của cả nước.
Quyết tâm này đã được các cấp lãnh đạo của thành phố Hà Nội khẳng định trong nhiều dịp gặp gỡ, tiếp xúc với cộng đồng doanh nghiệp.
Có một thực tế là đang có một làn sóng start up Việt tìm đến các nền kinh tế như Singapore, Hồng Kông, Trung Quốc.
Để khởi nghiệp, đặt nền móng kinh doanh.
Lý do là tại các nền kinh tế này, thủ tục pháp lý để thành lập doanh nghiệp mới dễ dàng, đơn giản hơn.
Cùng rất nhiều cơ chế ưu đãi về thuế, vốn cho doanh nghiệp mới thành lập.
Thực tế này cũng được ông Nguyễn Văn Tứ, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội thừa nhận.
Có 80% doanh nghiệp ở Hà Nội khó tiếp cận được nguồn vốn.
Do doanh nghiệp không đủ điều kiện về tài sản thế chấp.
Hoặc không đáp ứng được các thủ tục quy trình vay vốn của các tổ chức tín dụng do quy mô nhỏ và hạn chế.
Đứng trước đòi hỏi thực tiễn này, Hà Nội địa phương đang có trên 200.000 doanh nghiệp, đứng thứ.
Chợ cóc dân sinh tự phát, nhếch nhác, gây cản trở, ùn tắc giao thông.
Ô tô, xe máy dừng đỗ sai quy định.
Người dân không còn đường đi lối lại tại vỉa hè.
Đây là thực trạng chung.
Tại nhiều tuyến phố ở Hà Nội, nhất là tại các tuyến phố cổ. Buôn bán là còn bày ra phía ngoài, nhà cửa thì khu vực này là khu vực cổ, trên đường phố thì.
Cái nhà nó hẹp và mỗi một gia đình ấy, mỗi một số nhà thì rất nhiều hộ đổ ra ngoài buôn bán, cho nên là cái hàng quán thì bày bừa ra phía ngoài, có thể nói là không có một cái ngăn nắp gì cả, ảnh hưởng tới cái người đi bộ ở đường, ảnh hưởng tới cả những cái khách du lịch. Không chỉ có những hộ kinh doanh dường như đã quá quen với việc lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Với nhiều người dân, ngồi vỉa hè với việc tiết kiệm vừa là cái thú khó bỏ.
Một thực trạng khác là đa số người có thu nhập thấp, công việc không ổn định.
Mà ngay cả những hộ gia đình khá giả cũng là đối tượng lấn chiếm phổ biến.
Tất nhiên là đối với người quốc tế.
Thì người ta mình thì cũng có cái chiều hướng khác.
Thế nhưng mà đối với người dân, người ta cuộc sống.
Sống liền với người ta.
Thì người ta cũng phải có cái cuộc sống.
Thì nên để cho người ta có sống.
Đồng thời dễ dàng nhưng mà nên giáo dục cho người ta.
Có một cái ý thức thẩm mỹ đối với quốc tế.
Cái đó là cái tốt, cái giáo dục ấy.
Cái giáo dục mà với người dân thì nên làm.
Và chỉ khi có mặt của các lực lượng chức năng.
Thì mọi thứ mới được nhanh chóng dọn dẹp và vỉa hè trở lại với vẻ.
Vốn có của nó.
Đây là tình trạng nan giải và không thể giải quyết rứt điểm.
Người dân thì người ta cũng vì cuộc sống.
Cũng vì như anh biết.
Thì rằng là địa bàn cũng như là cái cửa hàng kinh doanh là cũng chật hẹp.
Mà cái việc vi phạm của người dân.
Thì khi lực lượng chức năng chúng tôi làm quyết liệt.
Mặc dù cũng đã tuyên truyền vận động.
Nhưng mà khi chúng tôi làm quyết liệt và người ta chấp hành.
Nhưng mà khi mà chúng tôi mà lực lượng đảm bảo trật tự đô thị mà không đủ.
Những lúc mà chúng tôi không đủ và vì quân số nó còn có hạn.
Thì người ta vẫn còn tiếp tục có những cái vi phạm về vấn đề trật tự đô thị.
Chúng ta gặp phải một cái song đề rất là khó giải.
Muốn tiến lên văn minh hiện đại thì buộc lòng phải bỏ qua.
Phải không tính đến gì đến những cái vấn đề là bài toán sinh kế.
Của cái nhóm yếu thế, vân vân.
Cho nên ở đây tựu chung lại thì nó vẫn có một cái câu chuyện kể.
Tức là phải kiên quyết, phải mạnh mẽ.
Thay vì rằng là cứ lúng túng, cứ giải quyết những cái câu chuyện giống như giật áo.
Giật gấu vá vai, được chỗ này nó lùng bùng, nó hỏng chỗ khác.
Lấn chiếm lòng lề đường.
Vỉa hè đã ăn sâu vào lối sống của người dân.
Những đợt dẹp vỉa hè của các cơ quan chức năng vẫn chưa đạt hiệu quả.
Nếu tất cả đều dựa vào lý do thì vấn nạn lấn chiếm vỉa hè để kinh doanh tại Hà Nội.
Xem ra rất khó được xử lý triệt để.
Tại Cần Thơ, Cục Cảnh sát Giao thông đã có buổi kiểm tra công tác thi hành pháp luật.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trong thời gian qua.
Tại buổi làm việc, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đánh giá cao kết quả thi hành pháp luật.
Trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội của cảnh sát giao thông đường bộ.
Cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ trong thời gian qua.
Theo đó, công tác tuần tra xử lý vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông được thực hiện đúng quy trình theo pháp luật quy định.
Trong đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện.
Xử phạt hàng trăm trường hợp vi phạm vượt quá nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Cảnh sát đường thủy cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa.
Tuần tra phát hiện và xử lý hàng chục phương tiện ghe cào khai thác thủy sản theo kiểu tận diệt.
Qua đó tình hình tai nạn giao thông được kéo giảm, trật tự an toàn giao thông được đảm bảo ổn định.
Vào sáng ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Tân Lợi.
Thuộc ấp xóm Sở, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình đã tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho hơn 250 học sinh của trường.
Tại buổi tuyên truyền, báo cáo viên đã cung cấp những thông tin cơ bản về tình hình tai nạn giao thông.
Trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua, những quy định của nhà nước liên quan đến lĩnh vực trật tự an toàn giao thông.
Các quy tắc biển báo giao thông, các quy định về điều khiển phương tiện giao thông theo độ tuổi.
Ngoài ra các em còn được nghe cán bộ cảnh sát giao thông nêu những lỗi phổ biến của mình khi tham gia giao thông.
Như điều khiển phương tiện xe máy khi chưa đủ tuổi, không có bằng lái xe hoặc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
đi hàng ba hàng bốn mỗi khi tan trường